Bị truy nã 15 năm cũng về tội giết người, bị cáo Trần Văn Tiến trú tại thành phố Hải Phòng.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng đưa ra xét xử và tuyên phạt mức án 12 năm tù.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, ngày 19 tháng 11 năm 2008, Trần Văn Tiến cùng một số đối tượng khác.
Đã bàn bạc và chuẩn bị sẵn hung khí đi tìm anh Hoàng Mạnh Cường, trú tại quận Lê Trân.
Để đòi số tiền 40 triệu đồng.
Khi gặp anh Cường tại khu vực đường tàu Cầu Đất, quận Ngô Quyền.
Tiến cùng các đối tượng đã dùng dao kiếm chém anh Cường tử vong, sau đó bỏ chạy.
Các đối tượng gây án đã bị bắt giữ ngay sau đó, riêng Trần Văn Tiến đã bỏ trốn.
Đến ngày 22 tháng 4 năm 2022, Tiến bị bắt tại huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Sau gần 15 năm trốn truy nã về tội danh giết người.
Tại phiên tòa, bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình như cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Xét thấy hành vi phạm tội mang tính côn đồ của bị cáo.
Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng đã tuyên phạt Trần Văn Tiến 12 năm tù giam.